Sau 2 ngày lẫn trốn, trùm giang hồ Thảo Lụi đã bị Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp bắt giữ.
Khi đang lẫn trốn tại tp hcm và được di lý về Bình Thuận phục vụ điều tra.
Khi Cục Cảnh sát Hình sự, Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Bình Thuận.
Khám xét nhà của Nguyễn Văn Thảo tại thành phố Phan Thiết, Thảo đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Thông tin ban đầu, ngoài việc bị tố cáo về hành vi hủy hoại tài sản, lấn chiếm đất đai.
Đối tượng Thảo còn liên quan đến đường dây mua bán ma túy mà Công an tỉnh Bình Thuận vừa xác lập chuyên án triệt phá.
Mới đây, ngày 2 tháng 6, Công an tỉnh Bình Thuận đã bắt giữ 4 thanh niên.
Thu giữ khoảng 6 kg ma túy các loại gồm ma túy đá, thuốc lắc và ketamin.
Đây là đường dây, trong đó có đàn em của Thảo, đưa ma túy về thị xã La Kỳ và Phan Thiết tiêu thụ.
Sau 3 ngày truy lùng, cảnh sát đã bắt giữ được Thảo Lụi khi hắn đang trốn tại một khách sạn ở tp hcm.